Bưởi Tân Triều là một đặc sản nổi tiếng của tỉnh Đồng Nai, được thị trường rất ưa chuộng.
Nhất là vào dịp Tết Nguyên đán. Năm nay, các nhà vườn đã áp dụng quy trình sản xuất sạch.
Để phục vụ nhu cầu của khách hàng. Là hộ trồng bưởi diện tích lớn nhất tại.
Làng bưởi Tân Triều, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai. Thời điểm này, ông Ngô Văn Sơn đang tập.
Trung chăm sóc vườn bưởi để cho thu hoạch đúng vào dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Trong số diện tích 2 hectare với 600 gốc bưởi, ông Sơn chọn ra khoảng 250 quả theo đơn đặt hàng.
Của khách để tạo ra các sản phẩm bưởi hồ lô, bưởi thỏi vàng với các chữ tài lộc. Thông thường.
Mỗi quả bưởi được tạo hình dáng trên có giá gấp 10 lần những quả bình thường.
Nhưng đòi hỏi chăm sóc rất kỳ công. Trong cái quá trình tạo hình bóp khuôn thì trong cái tạo hình bóp khuôn xong thì mình về cái kỹ thuật, tức là mình phải theo mỗi ngày mình sửa, mình chỉnh, tức là trong cái khuôn của cái trái lúc mà nó bóp mới bóp khuôn á, nó còn lỏng, cho nên là nó không có ngay ngắn khi gió nó đưa hoặc là anh em người ta đi xịt thuốc để giữ trái còn nhỏ thì nó sẽ bị nghiêng, nó lệch khuôn, thì mỗi ngày phải đi theo là chỉnh sửa cho nó ngay.
Còn ông Phạm Văn Phẩm cũng đang tập trung chăm sóc vườn bưởi 5 sào của gia đình để kịp bán Tết.
Theo ông Phẩm, dù còn hơn 2 tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán.
Nhưng thương lái đã tìm đến đặt mua toàn bộ số bưởi trong vườn. Tuy nhiên.
Rút kinh nghiệm những năm trước đây, bán sớm giá thành thấp nên thời điểm này ông chưa bán.
Mà tập trung chăm sóc vườn bưởi đạt năng suất và chất lượng cao.

Không có cho cung cấp đạm lên nữa cho nó ngọt trái.
Để nâng cao chất lượng của bưởi cũng như là nâng cao chất lượng về thương hiệu của bưởi Tân Triều.
Thì ở ủy ban xã thì cũng đã tổ chức lớp học bưởi VietGAP cho các hộ nông dân trên địa bàn.
Thì đã được rất là nhiều hộ để học.
Và trồng hiện tại thì đa số các vườn bưởi ở đây cũng làm theo mô hình bưởi sạch.
VietGAP.
Bưởi Tân Triều nổi tiếng trên thị trường, nhất là các tỉnh thành phố phía Nam với trên 300 hộ trồng.
Hàng năm cung ứng cho thị trường dịp Tết Nguyên đán khoảng 800 tấn bưởi.
Năm nay bưởi Tân Triều có nguy cơ khan hàng vào dịp Tết do thời tiết thuận lợi, mưa nhiều khiến bưởi chín sớm.